Tại thị trấn Park Miều, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đã diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Mông lần thứ nhất năm 2018.
Ngày hội là một hoạt động văn hóa có ý nghĩa thiết thực nhằm cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Thể hiện sự quan tâm, chăm lo của các cấp các ngành đến đời sống tinh thần của bà con dân tộc Mông.
Ngày hội diễn ra các hoạt động thi liên hoan văn nghệ, trình diễn trang phục dân tộc Mông.
Thi ẩm thực, thêu, đan lát, thi đấu các môn thể thao dân tộc như đánh sảng, tung còn, đẩy gậy, kéo co.
Đây là dịp để nhân dân các dân tộc huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng nói chung, bà con dân tộc Mông nói riêng.
Bày tỏ tình cảm, niềm tin yêu của mình với Đảng, Bác Hồ và các cấp ủy, chính quyền.
Ý thức trách nhiệm về văn hóa truyền thống, củng cố sức mạnh khối đại đoàn kết.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, quốc phòng an ninh.
Ngay sau khi tiếng trống khai hội, 14 xã thị trấn đã bước vào thi liên hoan văn nghệ.
Trình diễn trang phục dân tộc Mông và thi ẩm thực.
Dự kiến chương trình sẽ diễn ra trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 3.